Dù hoàn cảnh còn nhiều khó khăn, phải chật vật mưu sinh kiếm sống hàng ngày.
Nhưng bốn hộ dân ở một xã biên giới của tỉnh Đắk Lắk đã tự nguyện làm đơn xin ra khỏi hộ nghèo.
Nhưng lại những ưu tiên mà mình được hưởng cho người khác.
Ia Rvê là xã biên giới của huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk, giáp với nước bạn Campuchia.
Đây là xã thuần nông có 98% số hộ sống chủ yếu bằng nông nghiệp.
Ia Rvê là vùng đất khắc nghiệt nhất tỉnh Đắk Lắk, nơi chưa nắng đã khô, chưa mưa đã ngập.
Khiến cuộc sống của người dân vô cùng khó khăn.
Dù vất vả khó khăn là vậy, nhưng mới đây có 4 hộ dân tại xã này đã viết đơn xin chính quyền địa phương.
Cho rút khỏi hộ nghèo, nhường lại những ưu tiên mà mình được hưởng cho hộ khác.
Gia đình ông Nông Văn Ngãi, 64 tuổi, tới xã Ia Rvê lập nghiệp vào năm 2004.
Được nhà nước hỗ trợ, gia đình ông đã xây dựng được căn nhà cấp 4 chừng 30 mét vuông.
Nhưng sau bao nhiêu năm vẫn chưa có điều kiện chát vữa.
Đến nay gia đình ông Ngãi vẫn thuộc diện hộ nghèo.
Nhưng mà thấy mình thế là mình cũng nên rút ra để dành phần cho những người ta còn mới xây dựng gia đình này.
Con cái còn học hành này, gia đình người ta còn khó khăn hơn tôi nhiều.
Gia đình bà Mai Thị Thủy, 58 tuổi, cũng là một hộ nghèo ở thôn 10 xã Ia Rơ vê.
Năm 2011, bà Thủy từ thành phố Hồ Chí Minh đi theo một đoàn người lên Đắk Lắk để trồng sắn.
Rồi ở lại đây lập nghiệp.
Còn mình trồng trọt chăn nuôi rồi thêm thì cái cuộc sống mình nó.
Đã được rồi, thôi xin thoát nghèo để cái phần nghèo mình nhường lại cho những cái hộ nào người ta còn khó khăn hơn.
Họ muốn vươn lên bằng chính cái nghị lực của mình. Do đó thì cấp ủy chính quyền địa phương rất là hoan nghênh.
Và cũng muốn nhân rộng cái mô hình này để cho những cái hộ gia đình khác họ lấy đó làm cái gương.
Ghi nhận sự nỗ lực, ý chí tự vươn lên trong cuộc sống.
Ủy ban nhân dân xã Ia Rơ vê đã tặng giấy khen động viên tinh thần cho 4 hộ gia đình trên.
Đồng thời xã cũng lấy đây làm điểm sáng.
Nhân rộng cho những hộ gia đình khác học tập noi theo để xây dựng xã biên giới IRV ngày thêm no ấm, giàu đẹp.